Bệnh viện Tai Mũi Họng Tp Hcm đang điều trị cho một bệnh nhân bị biến chứng nặng sau phẫu thuật nội soi mũi xoang.
Bệnh nhân bị u nhầy hốc mắt, nguy cơ bị mù vĩnh viễn nếu không được điều trị kịp thời.
Đây là một trong những trường hợp gặp biến chứng nguy hiểm chỉ vì chủ quan.
Không làm theo hướng dẫn sau khi sậu phẫu thuật của các bác sĩ.
Sau ca phẫu thuật nội soi mũi xoang không bao lâu, bệnh nhân này nhập viện trở lại.
Trong tình trạng khó thở, cả hai mắt đều bị mờ.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ xác định bệnh nhân bị u nhầy hốc mắt.
Một bệnh lý thường gặp sau chấn thương hay can thiệp phẫu thuật.
Khối u gây tắc nghẽn ứ đọng, chèn ép hoại tử màng xương.
Nếu không xử lý kịp thời thì bệnh nhân có thể mù vĩnh viễn.
Qua khai thác tiền sử bệnh, các bác sĩ cho biết có thể do bệnh nhân đã chủ quan.
Không chăm sóc sức khỏe đúng cách, không làm theo chỉ định của bác sĩ sau ca mổ dẫn đến biến chứng nặng.
Khuyến cáo người dân sau ca mổ, ca phẫu thuật thì cần đi tái khám định kỳ.
Theo dõi và chăm sóc sức khỏe theo đúng hướng dẫn của bác sĩ để tránh tình trạng nhiễm trùng, biến chứng.
Hiện bệnh nhân này đã được điều trị hồi phục thị lực hoàn toàn.